Theo Bộ Y tế, số ca F0 sẽ còn tăng cao trong cộng đồng, bao gồm các ca do biến thể mới.
Đòi hỏi các địa phương cần chủ động hơn nữa trong phòng chống dịch COVID-19.
Mới đây, Bộ Y tế đã có công điện gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Về việc tiếp tục triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo Bộ Y tế, đến nay dịch bệnh cơ bản đang được kiểm soát trên phạm vi cả nước.
Tuy vậy, số ca mắc mới có xu hướng gia tăng nhanh tại hầu hết các tỉnh thành phố trong 2 tuần qua.
Bộ Y tế dự báo trong thời gian tới, với nhu cầu đi lại và mùa lễ hội năm 2022.
Có thể tiếp tục ghi nhận chuỗi lây nhiễm và tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch trong cộng đồng.
Trong bối cảnh mở cửa dần các hoạt động xã hội, phát triển kinh tế trở lại.
Sẽ làm gia tăng số ca nhập viện, tạo áp lực lớn lên hệ thống chăm sóc y tế.
Đặc biệt tác động đến nhóm đối tượng nguy cơ cao, người già, người có bệnh nền.
Về công tác phòng chống dịch COVID-19 giai đoạn hiện nay, Phó giáo sư Trần Đắc Phu.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, Cố vấn cao cấp Trung tâm Đáp ứng Khẩn cấp.
Sự kiện Y tế Công cộng Việt Nam, đánh giá hiện nay chúng ta đã tiêm vaccine.
Với tỷ lệ cao trên cả nước, năng lực y tế đã thích ứng tốt hơn.
Kiến thức phòng bệnh của người dân cũng tốt hơn.
Do đó đã chấp nhận không zero f nghĩa là chấp nhận f trong cộng đồng.
Nhưng cần phải kiểm soát, khống chế các ca mắc mới.
Không để ca mắc tăng cao quá gây quá tải hệ thống y tế.
Không để người F tăng nặng, tử vong do không được tiếp cận dịch vụ y tế.
Ông cho rằng chúng ta xác định chuyển từ zero f sang thích ứng an toàn.
linh hoạt, kiểm soát dịch covid 19 có hiệu quả.
Chúng ta cũng chuyển từ ngăn cấm sang kiểm soát rủi ro.
Do đó, một số biện pháp được nới lỏng chứ không phải là buông lỏng.
Ông Phu cũng nêu thách thức hiện nay có nguy cơ dịch diễn biến phức tạp.
Khó lường với trung bình khoảng 80 ca tử vong một ngày.
Chúng ta xác định chuyển từ zero f sang thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát dịch COVID-19 có hiệu quả.
Chúng ta cũng chuyển từ ngăn cấm sang kiểm soát rủi ro.
Do đó, một số biện pháp được nới lỏng chứ không phải là buông lỏng.
Ông Phu cho rằng với phòng chống dịch COVID-19 giai đoạn hiện nay.
Trước hết về dự phòng, người dân phải thực hiện 5K.
Nếu cứ coi tiêm vaccine rồi mà không thực hiện 5K.
Thì dịch vẫn có thể bùng lên mạnh mẽ.
Dẫn đến quá tải hệ thống y tế và không kiểm soát được dịch.
Nhìn nhận về công tác điều trị trong phòng chống dịch khi số ca tử vong đã giảm nhiều.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn lưu ý các địa phương cần phải thực hiện điều trị toàn diện.
Phân tầng điều trị, giảm tối đa các trường hợp tử vong là ưu tiên hàng đầu.
Trong khi đó, một chuyên gia trong hội đồng điều trị ca mắc COVID-19 cũng lưu ý.
Hiện bệnh viện giã chiến điều trị COVID-19 đã thu hẹp tại một số địa phương.
Tuy nhiên, chúng ta xác định dịch chưa thể sớm chấm dứt và đặc biệt là việc mở rộng điều trị F nhẹ tại cộng đồng.
Tại nhà với sự giám sát hỗ trợ của nhân viên y tế, do đó vấn đề nâng cao năng lực hệ thống y tế.
Tăng cường nhân lực cho y tế cơ sở cần đặc biệt chú trọng.
Do đó, các địa phương cần củng cố công tác tổ chức ứng phó với các tình huống phòng chống dịch.
Đảm bảo đúng tinh thần ứng phó linh hoạt.
Thưa quý vị và các bạn, mặc dù số ca mắc mới không ngừng leo thang.
Nhưng theo đánh giá cấp độ dịch mới nhất của các địa phương đến tối ngày 22 tháng 2 cho thấy.
Số tỉnh thành vùng xanh cấp độ 1 có 45 địa phương, 18 tỉnh thành còn lại là vùng vàng cấp độ 2 về dịch COVID-19.
Như vậy lúc này, theo đánh giá và nhìn nhận ở các chuyên gia dự báo dịch.
Sẽ còn leo thang hơn nữa trong thời gian sắp tới.
Hiện cả nước không còn tỉnh thành nào là vùng cam và vùng đỏ.
So với cập nhật cấp độ dịch ngày 9 tháng 2.
Ở thời điểm đó cả nước có 48 tỉnh thành thuộc vùng xanh.
mười năm tỉnh thành thuộc vùng vàng
Thì đến ngày 22 tháng 2, số tỉnh thành vùng xanh đã giảm 3 địa phương.
Tỉnh thành vùng vàng tăng thêm 3 địa phương.
Về tỷ lệ đánh giá cấp độ dịch, cả nước hiện cơ bản là vùng xanh.
Với 6.597 xã phường là vùng xanh, chiếm sáu mươi hai.
Cập nhật vào ngày 9 tháng 2, cả nước có 8.106, chiếm 74.
Có 2.668 xã phường thuộc vùng vàng, chiếm 25,2%, tăng thêm 531 xã.
So với ngày chín tháng 2.
Có 1.076 xã phường là vùng cam, chiếm 10,1%, tăng 745 xã phường so với ngày 13 tháng 2.
Đến nay, cả nước có 244 xã phường thuộc vùng đỏ, chiếm 3,3%, tăng thêm 210 xã phường.
So với đánh giá ngày 9 tháng 2.
Danh sách 45 tỉnh thành thuộc vùng xanh bao gồm Bắc Cạn, Bắc Ninh, Cao Bằng, Điện Biên.
Hà Giang, Hà Nam, Hà Nội, Hải Dương, Lạng Sơn.
Lào Cai, Lai Châu, Nam Định, Ninh Bình, Phú Thọ, Quảng Ninh, Sơn La, Thái Bình, Thái Nguyên.
Tuyên Quang, Bình Định, Bình Thuận, Khánh Hòa, Nghệ An, Ninh Thuận, Phú Yên, Quảng Bình, Quảng Ngãi, Con Tum.
Gia Lai, An Giang, Bà Rịa Vũng Tàu, Bạc Liêu, Bến Tre, Bình Dương, Cà Mau, thành phố Cần Thơ, Đồng Nai, Đồng Tháp.
Kiên Giang, Long An, Sóc Trăng, Tây Ninh.
Tiên Giang, Thành phố Hồ Chí Minh, Trà Vinh. 18 tỉnh thành thuộc vùng vàng: Bình Phước, Bắc Giang, Hòa Bình, Hà Tĩnh, Hưng Yên, Thành phố Hải Phòng, Hậu Giang, Lâm Đồng, Quảng Nam, Quảng Trị, Thanh Hóa, Thừa Thiên Huế, Vĩnh Long, Vĩnh Phúc, Yên Bái, Thành phố Đà Nẵng, Đắk Lắk và Đắk Nông.
Theo quy định, vùng xanh sẽ được nới lỏng nhiều dịch vụ, vùng cam phải hạn chế một số hoạt động.
Đứng trước việc dịch bệnh leo thang.
Lúc này, ngoài việc tiêm vaccine, tuân thủ 5K, người dân hãy theo dõi sức khỏe của mình để chủ động đối phó với dịch bệnh.
Trưa 21 tháng 2, bà Trần Kim Yến, Bí thư quận ủy quận 1 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã tiếp nhận thông tin từ phường Bến Nghé và cử người xuống hiện trường kiểm tra.
Bà nhận định địa phương hơi lo lắng quá khi thực hiện phong tỏa chung cư 8991 Nguyễn Du do phát hiện số ca nhiễm tăng bất thường.
Bí thư quận 1 cũng cho rằng địa phương nên dùng từ khoanh vùng thay vì phong tỏa như văn bản.
Trước đó, ngày 20 tháng 2, UBND phường Bến Nghé, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh có văn bản thông báo việc phong tỏa chung cư 8991 Nguyễn Du để phòng chống dịch COVID-19 cho đến khi có thông báo mới.
Quyết định trên được đưa ra có sự đề nghị của Ủy ban Nhân dân trạm y tế phường Bến Nghé. Văn bản nêu lý do tạm ngưng hoạt động liên quan tới các ca bệnh dương tính.
Trung cư này có 4 tầng, tầng nào cũng có ca mắc COVID-19.
Theo thống kê ban đầu có trên 20 ca.
Lực lượng chức năng đã phong tỏa.
Tạm thời trung cư này và ngành y tế quận đang tiến hành lấy mẫu.
Đến trưa 21 tháng 2, phường đã thu hẹp phạm vi phong tỏa tại các căn hộ có F và gỡ phong tỏa toàn trung cư.
Những hộ không có ca mắc covid mười chín được sinh hoạt, di chuyển bình thường.
Những hộ có F sẽ được treo bảng cách ly và được chăm sóc y tế.
Trước đó, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm SCDC cho biết.
Ngành y tế quận Gò Vấp cũng vừa phát hiện chùm ca mắc COVID-19 mới tại một tu viện trên địa bàn quận.
Và đã nhanh chóng triển khai biện pháp kiểm soát lây nhiễm.
Toàn bộ khuôn viên tại nhà dòng được phong tỏa tạm thời.
Tất cả người đang sinh sống tại đây được theo dõi sức khỏe.
Thưa quý vị, mới đây thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện chùm ca nhiễm tại một tu viện ở quận Gò Vấp.
Lãnh đạo quận cho biết có 53 em đang là học sinh đang theo học các trường.
Và một tu sĩ dương tính với COVID-19. Hiện chùm ca bệnh đã được kiểm soát.
Ông Nguyễn Trí Dũng, Chủ tịch UBND quận Gò Vấp, tp Hcm cho biết.
Từ một học sinh F đang lưu trú tại một tu viện ở phường 5 quận Gò Vấp.
Ngành y tế lấy mẫu xét nghiệm tất cả người ở tu viện này.
Phát hiện 54 ca dương tính, gồm 53 học sinh và một tu sĩ.
Nhận thấy có sự lây nhiễm ở tu viện, ubnd phường cùng trạm y tế phường.
Nhanh chóng kiểm tra, hướng dẫn cách chăm sóc điều trị F, theo dõi F1.
Đồng thời tạm phong tỏa toàn bộ khuôn viên tu viện.
Thông báo và phối hợp các trường học có học sinh lưu trú tại tu viện để tầm soát.
Ngày 18 tháng 2, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cùng Trung tâm Y tế quận.
Đã đến làm việc xử lý chùm ca nhiễm trên, đồng thời lấy mẫu xét nghiệm PCR ngẫu nhiên.
Ca F0 để giải trình tự gen, tầm soát biến chủng Omicron.
Hiện chùm ca nhiễm trên đã được khoanh vùng, phần lớn các em đang học cấp 2.
Đều đã tiêm vaccine, tình trạng sức khỏe ổn, được sự đồng thuận của phụ huynh.
Các em đang cách ly tại tu viện.
Theo Chủ tịch UBND quận Gò Vấp, thời điểm người dân chưa tiêm đủ vaccine.
Dịch COVID-19 rất nguy hiểm, lây lan nhanh.
Nhưng hiện nay đã khác, ông Dũng chia sẻ, điều quan trọng thích ứng an toàn với dịch.
Khi phát hiện bệnh nặng phải chăm sóc như thế nào?
Người dân tiếp tục tuân thủ biện pháp 5K và tiêm đủ vaccine.
Đại diện Ủy ban Nhân dân phường 5 quận Gò Vấp cho biết thêm, tu viện này giống như ký túc xá.
Là nơi lưu trú của học sinh và sinh viên ở tỉnh đến tp hcm học tập.
Hầu hết học sinh, sinh viên tại đây được tiêm đủ 2 hoặc 3 mũi vaccine phòng covid mười chín.
Ngoài ra có 17 em chưa tiêm vì chưa đủ 12 tuổi.
Ubnd phường cùng tu viện giả soát tiêm mũi 3 cho các em đã đủ điều kiện.